Ngày hôm nay 17 tháng 4, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước đã họp biểu quyết và quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Lưu Văn Thanh.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan liên quan kịp thời xem xét, xử lý kỷ luật về mặt chính quyền đối với ông Lưu Văn Thanh.
Tương xứng với hình thức kỷ luật của Đảng và báo cáo kết quả xử lý về Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước đã kết luận ông Lưu Văn Thanh đã không chấp hành đầy đủ các quy định của Đảng và Nhà nước về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời có hành vi ứng xử thiếu chuẩn mực tại chốt kiểm dịch phòng chống dịch COVID-19 tại thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Việc làm của ông đã tạo dư luận không tốt trong cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến vai trò tiên phong, gương mẫu của người cán bộ đảng viên và vai trò lãnh đạo của tổ chức đảng, uy tín của cá nhân.